Trong 6 giờ qua, áp thấp nhiệt đới suy yếu từ cơn bão số 5 hầu như ít di chuyển.
Vào hồi 10 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 3 giờ tới, áp thấp nhiệt đới ít di chuyển.
ba đến mười hai giờ tiếp theo áp thấp nhiệt đới di chuyển
Áp thấp nhiệt đới di chuyển chậm theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là từ 40 km một giờ.
Cảnh báo mưa lớn trên đất liền.
Ngày hôm nay ở khu vực từ Đà Nẵng đến phía Bắc Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 200 mm.
Từ nay đến ngày 13 tháng 9, khu vực từ Quảng Trị đến Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 100.
Đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Từ đêm nay đến ngày 14 tháng 9, ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thanh Hóa có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 tới 150 mm một đợt.
Có nơi trên 100 mm một đợt.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do áp thấp nhiệt đới cấp 3.
Vâng, bão số 5 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và đi vào đất liền đã gây mưa lớn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Tại thành phố Đà Nẵng, mưa lớn trong nhiều giờ liền đã khiến cho một vài khu vực bị ngập úng cục bộ.
Phóng viên Ngọc Lũy sẽ thông tin chi tiết.
Thì tại thành phố Đà Nẵng từ tối qua đến sáng nay có mưa to đến rất to liên tục trong nhiều giờ.
Điều này đã khiến cho một vài xã trũng thấp ở huyện Hòa Vang cũng như là một số tuyến đường trong địa bàn thành phố bị ngập úng cục bộ.
Các lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại những điểm ngập úng để tiêu thoát nước cũng như là điều tiết giao thông.
Một vài phương tiện bị tắt máy khi lưu thông qua các khu vực này cũng đã nhanh chóng được xử lý.
Mặc dù cơn bão số 5 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới nhưng mưa lớn và vẫn kéo dài trong nhiều giờ.
Vì vậy người dân cũng hết sức cẩn thận khi ra đường trong thời điểm này.
Xin được cảm ơn phóng viên Ngọc Lũy.
Bão số 5 cũng đã gây mưa rất lớn khiến nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi bị ngập nặng.
Lũ bắt đầu lên nhanh trên các sông và sau đây là ghi nhận của phóng viên Thành sự tại thời điểm này.
tính đến chín tháng sáng ngày mười hai tháng chín quảng ngãi đã có mưa lớn
Bị hư hỏng. Hiện lực lượng công an Quảng Ngãi cũng phối hợp với chính quyền địa phương để khẩn trương khắc phục thiệt hại do bão số 5 gây ra. Tính đến 9 giờ sáng ngày 12 tháng 9, Quảng Ngãi đã có mưa lớn. Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh đã phát công văn đề nghị các địa phương khẩn trương ứng phó.
Dù bão số 5 suy yếu thành áp thấp khi vào bờ nhưng lại khiến mưa to rải rác khắp tỉnh Quảng Ngãi.
Lượng mưa giao động từ 350 mm đến 650 mm.
Dự báo trong 6 tới 12 giờ tới, lũ trên sông Vệ và sông Trà Câu ở mức báo động 3, sông Trà Khúc và sông Vệ ở mức báo động 2.
Các địa phương chủ động di rời dân vùng trũng thấp, vùng có nguy cơ cao sạt lở, đồng thời tổ chức lực lượng thu hoạch nông sản, lúa cho người dân.
Bởi tình hình ngập úng sẽ xảy ra ở hầu khắp các cánh đồng trên toàn tỉnh Quảng Ngãi.
Có thể thấy rằng trong đêm qua và sáng sớm ngày hôm nay, nhiều địa phương tại miền Trung đã phải hứng chịu mưa lớn lên tới hàng trăm mm.
Và bão số 5 cũng đã gây ra một số thiệt hại ban đầu.
Tại Thừa Thiên Huế, bão số 5 đã gây mưa to, gió mạnh, làm hàng chục nhà dân trên địa bàn đã bị tốc mái.
Do gió mạnh và lốc xoáy.
Tại huyện Phong Điền, do gió mạnh lốc xoáy làm tốc mái 21 nhà dân tại các xã Điền Hòa, Phong Hải, Phong Xuân, Phong Hiền.
Hiện lực lượng xung kích địa phương cùng các gia đình đã tiến hành khắc phục hậu quả.
Từ sáng cho đến đêm qua ngày 11 tháng 9 tại tỉnh Con Tum đã có mưa rất to, mực nước trên các sông dâng cao.
Nhiều tuyến đường các huyện đã bị ngập sâu.
Huyện Đắc Hà, Đắc Ghe đều bị sạt ta luy dương và ta luy âm của đường liên xã và tỉnh lộ 763. Lực lượng chức năng đã rào chắn cảnh báo không cho người dân qua lại. Thủy điện Đức Nhân xả lũ.
Ngập nhà ở của các hộ dân, hiện chính quyền xã Đắc Pi đã sơ tán 15 hộ dân trong xã.
Tại huyện Đắc Tô, khoảng 20 hectare lúa, hoa màu và những cây công nghiệp bị ngập úng do nước dâng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã yêu cầu huy động lực lượng xung kích theo phương châm 4 tại chỗ để người dân sớm ổn định cuộc sống.
Còn tại tỉnh Bình Phước, do mực nước từ thượng nguồn đổ về suối Giạt đã làm ngập các tuyến đường giao thông trong khu vực.
Nhiều căn nhà cây trồng, vườn rau của các hộ dân ven suối ở các phường Tân Đồng, Tân Xuân, Tân Thiện cũng bị ảnh hưởng.
Lực lượng chức năng thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã nhanh chóng triển khai lực lượng di rời người dân, tài sản ra khỏi khu vực bị ngập lụt.
Tại Đắk Lắk, mưa lớn những ngày qua đã khiến một số huyện bị ảnh hưởng nặng gồm Lắk, Krông Bông, Ea Súp.
Trong đó huyện Lắc có 250 hectare lúa bị ngập úng.
Nhiều diện tích bị mất trắng hoàn toàn, nhiều vùng bị ngập sâu, bà con phải dầm mình trong nước để thu hoạch lúa với phương châm xanh nhà hơn già đồng.
Chính quyền huyện Lắc cùng các xã bị ảnh hưởng nặng đang tập trung nhân lực để giúp đỡ người dân thu hoạch lúa.
Xin được tiếp tục với các thông tin về tình hình dịch bệnh.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội sáng nay ngày 12 tháng 9, thành phố ghi nhận hai trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tại Thường Tín và Hoàng Mai đều thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng.
Liên quan tới 5 ca F0 là người cùng một gia đình vừa mới phát hiện tại thôn Tân Mỹ, xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã truy vết cách ly tập trung 40 trường hợp F1 và cách ly tại nhà 78 trường hợp F2, phong tỏa toàn bộ xã.
Về công tác tiêm chủng trong ngày 11 tháng 9, toàn thành phố Hà Nội đã tiêm được 411.452 mũi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Về lấy mẫu xét nghiệm, tính đến 20 giờ ngày 11 tháng 9, toàn thành phố đã lấy được 1 200.
Trong đó có 963.112 mẫu xét nghiệm PCR gộp, có 138.289 mẫu có kết quả âm tính và 2 mẫu dương tính, số còn lại đang chờ kết quả.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày không phát sinh ca F0 nào trong cộng đồng, các ổ dịch trước đây có nhiều ca nhiễm COVID-19 của Hà Nội như là.
Phường Trương Dương Hoàn Kiếm, phường Giáp Bát Hoàng Mai và phường Văn Chương Văn Miếu Đống Đa đã được gỡ bỏ phong tỏa.
Vào tối ngày 11 tháng 9, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm đã có quyết định số 4491 QĐ-UBND về việc dỡ bỏ khu vực cách ly y tế tại địa bàn dân cư ngõ 105 Vọng Hà.
Và một phần ngõ 117 Vọng Hà, phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội kể từ 0 giờ ngày 12 tháng 9.
Ngày 11 tháng 9, các ổ dịch từng ghi nhận nhiều ca bệnh COVID-19 tại phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, một phần của phường Văn Chương và Văn Miếu, quận Đống Đa cũng đã được gỡ bỏ phong tỏa.
Những ngày qua, các ổ dịch trên đã được các địa phương truy vết khoanh vùng cách ly nghiêm ngặt nên đã không phát sinh ca F0 nào trong cộng đồng.
Thưa quý vị, thực hiện nhiệm vụ trọng tâm phòng chống dịch của thành phố Hà Nội, các quận huyện trên địa bàn đang thần tốc triển khai công tác xét nghiệm sàng lọc để kịp thời khoanh vùng bóc tách các ca F0 ra khỏi cộng đồng.
Đồng thời tiến hành tiêm chủng bao phủ mũi 1 cho người dân theo đúng dự kiến trước ngày 15 tháng 9.
Để thực hiện được điều này, trong những ngày gần đây, lực lượng công an các xã phường.
Thị trấn trên địa bàn thành phố đã triển khai hỗ trợ cho người dân tại các điểm tiêm chủng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại điểm tiêm vaccine xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Là một người làm gốm thuê trọ tại làng nghề xã Bát Tràng, anh Nguyễn Văn Nam là một trong hơn 3.000 người hôm nay đã đi tiêm vaccine phòng covid 19.
Do bị dị tật ở chân, gặp khó khăn cho việc đi lại, anh Nam đã được cán bộ chiến sĩ công an xã xếp vào diện được ưu tiên, đồng thời hướng dẫn hoàn thành nhanh thủ tục tiêm chủng.
Mọi người tiêm rất là đông và khi tôi đi vào thì được các cán bộ và các tổ chức đã giúp đỡ cho những người như chúng tôi đi tiêm phòng.
Cũng gặp khó khăn trong việc đi lại, phải sử dụng khung tập để di chuyển. Cụ ông này đã được đỡ tay để đảm bảo an toàn.
Vì vấn đề huyết áp phải nghỉ để chờ tiêm, ông cũng được các cán bộ chiến sĩ công an giải thích rõ ràng.
Tôi phân luồng làm 3 khu.
Có hai cán bộ đứng ở.
Khu vực cổng làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn người dân đảm bảo khoảng cách.
Và trực tiếp là hướng dẫn những cái trường hợp đặc biệt, ví dụ như khuyết tật, người già.
Hoặc có những cái biểu hiện khác như là tai biến hoặc một số những cái trường hợp đặc biệt khác nữa.
Sau đó thì khu vực phía trong là hướng dẫn người dân thì theo từng những cái nhiệm vụ cụ thể.
Trên lĩnh vực tiêm phòng y tế thì chúng tôi cũng bố trí những cái lực lượng là giúp đỡ và phối hợp với các lực lượng của xã.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ phục vụ nhu cầu của người dân, trong những ngày vừa qua.
Công an xã đã liên tục tăng cường lực lượng, bố trí cán bộ chiến sĩ những phần việc khác nhau tại điểm tiêm chủng.
Như đo thân nhiệt, đảm bảo giãn cách và đảm bảo an toàn giao thông.
Theo ghi nhận của phóng viên, mặc dù thời tiết nắng nóng nhưng những cán bộ chiến sĩ này rất nhiệt tình với công việc.
Để thực hiện cái kế hoạch này thì đối với lực lượng tổ chức cái việc tiêm phòng ngày hôm nay.
Thì chúng tôi huy động toàn bộ lực lượng của hệ thống chính trị từ các thôn, các tổ dân vận, tổ Covid cộng đồng.
Đến việc tuyên truyền, rà soát, lập danh sách các đối tượng cần được tiêm và chưa tiêm.
Từ đó thì chúng tôi phân bổ thời gian cho các đối tượng trên địa bàn dân cư theo địa bàn của các thôn.
Theo thời gian.
Và phân bổ, phân luồng để đảm bảo cái công tác tiêm phòng an toàn cũng như cái việc giãn cách đảm bảo cho cái việc tiêm phòng.
Bản thân tôi và toàn thể cán bộ chiến sĩ công an xã Bát Tràng luôn nâng cao tinh thần trách nhiệm, làm sao để đảm bảo tốt an toàn phòng chống dịch.
Và cũng như là để đảm bảo tốt an ninh trật tự, phân luồng giao thông, giúp người dân có thể tiêm vaccine trong thời gian sớm nhất.
Để trở lại cuộc sống bình thường sớm nhất có thể.
Đợt tiêm chủng mở rộng lần này có nhiều đối tượng.
Lứa tuổi khác nhau được hẹn tiêm, nhiều người dân là người cao tuổi, người có bệnh lý nền.
Chính vì vậy, Hà Nội cũng bố trí đầy đủ nhân lực, vật lực để phục vụ việc tiêm chủng được nhanh chóng, cũng như đặt an toàn tiêm chủng lên hàng đầu.
Hà Nội đã bước vào cuộc chạy đua với thời gian để khoanh vùng dập dịch.
Hy vọng với việc tiêm chủng bao phủ và thực hiện 5K, người dân thủ đô sẽ sớm quay trở lại với cuộc sống bình thường.
đừng quên like share và đăng ký kênh để nhận thông tin nhất nhé
Sau khi bỏ hàng tại bãi tập kết theo quy định, phụ xe này tự ý bắt xe.
Về nhà trọ số 9 Nguyễn Trung Trực, phường 4 thành phố Đà Lạt.
Ở với một người phụ nữ 52 tuổi cho đến ngày 6 tháng 9.
Ông này mới lên khu cách ly tập trung tại ký túc xá Nguyễn Hoàng, thành phố Đà Lạt.
Sáng ngày 9 tháng 9, ông này có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Một ngày sau đó, người phụ nữ 52 tuổi cũng có kết quả xét nghiệm dương tính.
Hiện cơ quan chức năng đã khẩn trương xét nghiệm SARS-CoV-2 sàng lọc cộng đồng.
Truy vết F1, F2 tại các địa điểm nguy cơ trên địa bàn phường 4 thành phố Đà Lạt.
Với 1.916 người và hiện còn 180 người đang chờ kết quả xét nghiệm.
Vâng, quý vị cùng tôi đã điểm qua những tin tức an ninh trật tự.
Và tình hình dịch bệnh cho đến thời điểm này.
Và ngay bây giờ xin mời quý vị cùng tiếp tục với các nội dung đáng chú ý khác.
Trong chương trình An ninh toàn cảnh cùng với biên tập viên Minh Hương và Linh Chi.
xin cảm ơn phương thảo và những thông tin đã cung cấp cho khán giả anntv